Đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Ở huyện Yên Thành đã tự ý đóng cửa.
Cửa hàng xăng dầu Thương Hà do ông Cung Đình Thương, trú tại xã Đức Thành, huyện Yên Thành làm chủ.
Bị xử phạt 30 triệu đồng vì hành vi vi phạm do đóng cửa không được cơ quan chức năng cho phép.
Trước đó ngày 30 tháng 3, người dân xã Đức Thành đã phản ánh tới cơ quan chức năng.
Về cửa hàng kinh doanh xăng dầu Thương Hà bất ngờ treo biển, tạm nghỉ một thời gian vì dịch bệnh COVID-19.
Mặc dù đã có thông báo giảm giá xăng dầu từ 15 giờ chiều ngày 29 tháng 3.
Nhưng đến khuya cùng ngày mà cửa hàng này vẫn không điều chỉnh giá bán.